Công ty cổ phần đầu tư Thế giới Di động mới đây đã công bố tài liệu Đại hội cổ đông thường niên.
Trong đó, dự kiến chào bán cổ phần riêng lẻ cho đối tác, nhà đầu tư trong khu vực hoặc trên thế giới.
Đối với chuỗi Bách Hóa Xanh.
Bách Hóa Xanh là hệ thống bị tạm ngưng mở mới của Thế giới di động trong năm 2019.
Chuỗi bán lẻ Bách Hóa Xanh của Thế giới Di động liên tục lỗ EBITDA toàn công ty.
Từ khi thành lập tới năm 2000.
Duy nhất giai đoạn 2021, khi việc phong tỏa kéo dài.
Nhóm ngành hàng thiết yếu có kết quả kinh doanh tích cực.
Chuỗi Bách Hóa Xanh bắt đầu ghi nhận lãi EBITDA toàn công ty.
Khi vừa hòa vốn đầu 2022 thì Thế giới Di động đã có ý định bán vốn của chuỗi bán lẻ này.
Trong 2 tháng đầu năm 2022, Bách Hóa Xanh ghi nhận doanh thu lũy kế đạt 3.900 tỷ đồng.
Tương đương so với cùng kỳ.
Trong đó, công ty đang tích cực thu hút khách hàng bằng chiến lược khuyến mãi.
Công ty kỳ vọng doanh thu tháng 3 sẽ tăng ít hơn mức tăng sản lượng.
Nhưng dự kiến vẫn tăng trưởng dương so với cùng kỳ và quay lại mức trước đợt bùng phát dịch năm 2019.
Năm 2022, Bách Hóa Xanh sẽ tập trung thu hút khách hàng.
Như vậy, với việc không có kế hoạch mở rộng, đẩy mạnh thực hiện khuyến mãi để thu hút khách hàng.
Điều này cho thấy công ty tiếp tục đặt trọng tâm thị phần hơn là lợi nhuận.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2021, MWG đang sở hữu 99,95% vốn điều lệ tại Bách Hóa Xanh.
Như vậy, nếu việc phát hành riêng lẻ thành công, tỷ lệ sở hữu của MWG tại Bách Hóa Xanh sẽ giảm xuống đáng kể.
Một thông tin nhân sự quan trọng khác, ông Trần Kinh Doanh đã có đơn xin từ nhiệm khỏi vị trí thành viên hội đồng quản trị.
Cũng như xin ngưng vị trí Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thế giới Di động.
Ông Trần Huy Thanh Tùng sẽ làm tổng giám đốc kiêm người đại diện pháp luật của công ty thay.